Sau hội nghị thượng đỉnh Ukraine-EU tại Kiev, Mỹ và EU đang dồn dập công bố các hỗ trợ mới cho Ukraine.
Nhất là về vũ khí và phương tiện chiến đấu.
Trong khi đó, trận chiến giành Bakhmut giữa các lực lượng Nga và quân đội Ukraine đang ngày càng căng thẳng.
Mỹ ngày 3 tháng 2 đã công bố gói hỗ trợ quân sự mới cho Ukraine trị giá 2,17 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm bom tầm xa có đường kính nhỏ phóng từ mặt đất, có tầm bắn 150 km.
Sử dụng với các bệ phóng tên lửa phóng loạt động cơ cao HIMARS và vũ khí chống tăng Javelin.
Theo Lầu Năm Góc, kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự ở Ukraine, Washington đã hỗ trợ cho Kiev 29,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU Josep Borrell cho hay.
Xe tải địa hình, 50 xe cứu thương và 13 phương tiện vận tải quân sự địa hình mới đã đến Ukraine theo cơ chế hòa bình châu Âu EPF.
Về phía Ukraine, Tổng thống nước này Volodymyr Zelensky.
Cảnh báo Nga đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công lớn ở phía đông và đông bắc, nhắm vào các thành phố như Bakhmut và Liman.
Ông Zelensky nhấn mạnh Ukraine sẽ chiến đấu đến cùng và không cho phía Nga cơ hội chiếm được Bakhmut.